Thưa quý vị và các bạn, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa đưa ra phương án thí điểm điều chỉnh tổ chức giao thông trên tuyến đường Nguyễn Trãi.
Thông tin này đã ngay lập tức thu hút được sự quan tâm chú ý từ phía cộng đồng mạng.
Vâng, cũng phải thấy rằng đây là tuyến đường thường xuyên xảy ra tình trạng tắc nghẽn vào các khung giờ cao điểm.
Tình trạng xung đột giao thông tại các điểm giao cắt bởi các loại phương tiện di chuyển không theo đúng làn quy định.
Ô tô thì đi vào làn xe máy, xe máy thì lại đi vào làn ô tô, cứ có đường là lại đi.
Vậy liệu rằng phương án thí điểm thì có mang lại hiệu quả hay không?
Cư dân mạng nghĩ sao về thông tin này? Quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Hình ảnh xe máy đi vào làn ô tô và ô tô đi vào làn xe máy, xe thô sơ đã không còn quá xa lạ.
Trên cung đường Nguyễn Trãi thuộc quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội từ nhiều năm nay.
Việc chen lấn, điền vào chỗ trống, không ai nhường ai đã thành thói quen xấu của không ít người tham gia giao thông.
Trên cung đường này đang đặt ra yêu cầu cấp thiết trong việc tổ chức lại việc phân làn giao thông để giải quyết vấn đề.
Trước yêu cầu đặt ra, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa ban hành văn bản về phương án thí điểm điều chỉnh tổ chức giao thông.
Trên tuyến đường Nguyễn Trãi, đoạn ngã tư Sở Khuất Duy Tiến, quận Thanh Xuân.
Theo đó, hai làn sát vỉa hè sẽ cho phép xe máy, xe ô tô và xe buýt hoạt động.
Làn 34 sát giải phân cách, xe ô tô được phép hoạt động.
Các làn phương tiện được phân cách bằng giải phân cách cứng, mũi tên phản quang, trụ chống sa vô bằng lốp, hàng rào di động.
Kết hợp điều chỉnh hệ thống biển báo, sơn kẻ.
Thời gian phân luồng giao thông thí điểm từ ngày 6 tháng 8 năm 2022 đến ngày 6 tháng 9 năm 2022.
Ngay sau khi phương án thí điểm được công bố, đông đảo cư dân mạng đã bày tỏ quan điểm, chia sẻ thông tin đa chiều xung quanh vấn đề này.
Phân làn như này thì ưu tiên cho ô tô quá.
Xe máy và xe thô sơ lại đi cùng làn xe buýt thì thật nguy hiểm.
Tình trạng xe máy đi ngược chiều từ đường Khương Đình để lên cầu vượt mới là vấn đề gây tắc.
Tổ chức phân làn mà không giải quyết đồng bộ các vấn đề thì không thể hiệu quả được.
Phân làn thì phải xử lý xe dừng đỗ dưới lòng đường.
Hơn nữa, tuyến đường này có quá nhiều ngã rẽ, chỗ quay đầu, cơ quan nhà dân, thì các phương tiện di chuyển ra sao?
Cứ thí điểm là biết có hiệu quả hay không ngay mà.
Nếu được như ngã tư Sở thì.
Theo đông đảo cư dân mạng, việc thí điểm tổ chức phân làn cứng, tách ô tô, xe máy, xe thô sơ là cần thiết để tìm ra phương án tối ưu giải quyết vấn đề.
Tuy nhiên, theo nhiều ý kiến của cư dân mạng đưa ra thì vẫn còn đó nhiều điều bất cập khi tổ chức phân làn cứng như phương án mà Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã đưa ra.
Trong đó, vấn đề hành lang giao thông liệu có đáp ứng được yêu cầu trong việc phân làn cứng hay không?
Là điều được rất nhiều cư dân mạng đang đặt ra trước khi thực hiện thí điểm.
Bên cạnh đó, với việc gộp làn xe buýt với xe máy và xe thô sơ, liệu có đảm bảo an toàn và không gây nên sự xung đột hoặc ùn tắc?
Chưa kể đến các yếu tố khác như xe dừng đỗ lòng đường, xe đi ngược chiều.
Bài học đường sát đàn vẫn còn đó, xe máy muốn rẽ sang lại phải qua làn ô tô.
Các điểm giao cắt quá nhiều thì phân làn sẽ không có hiệu quả.
Thành phố Hồ Chí Minh có đường Phạm Văn Đồng, Võ Văn Kiệt, Điện Biên Phủ khá là thành công và hợp lý.
Quan trọng nữa là người dân có tuân thủ theo làn hay không thôi.
Đã có biển phân chia làn rõ ràng rồi, quan trọng là ý thức tham gia và chế tài xử phạt có thực hiện đồng bộ hay không mà thôi.
Việc này cần làm từ lâu rồi, mà nên phân làn hết các tuyến đường đông và phải thực hiện đồng bộ tất cả các khâu.
Từ việc giải phóng hành lang, đèn giao thông, điểm giao cắt, xử lý phạt nguội.
Liệu rằng phương án thí điểm phân làn trên đường Nguyễn Trãi liệu có đáp ứng được sự kỳ vọng từ phía cơ quan quản lý?
Cũng như người tham gia giao thông tại thủ đô Hà Nội hay không, cần có thời gian đưa vào thực hiện thực tế.
Để việc thực hiện thí điểm mang lại hiệu quả, cư dân mạng mong rằng cơ quan quản lý cần tính toán các phương án theo nhiều chiều.
Và xem xét kỹ lưỡng ưu nhược điểm để hạn chế tối đa những bất cập có thể tác động tới những người tham gia giao thông.
Bạn nghĩ sao về việc thí điểm phân tách làn ô tô xe máy trên đường Nguyễn Trãi?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân, A Còng Truyền hình Công an.